Sau 19 ngày làm việc nghiêm túc, dân chủ, đổi mới với tinh thần trách nhiệm cao.
Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 đã bế mạc, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đã đề ra.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Trong những tháng đầu năm, đại dịch COVID-19 đã gây ra cuộc khủng hoảng y tế toàn cầu.
Kinh tế thế giới lâm vào suy thoái nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tiêu cực đến kinh tế xã hội của đất nước và đời sống của nhân dân.
Trước những khó khăn thách thức đó, dưới sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng.
Sự đồng hành của Quốc hội, sự quản lý điều hành quyết liệt của chính phủ.
Cùng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng lòng đoàn kết của toàn dân, toàn quân.
Đã tạo nên sức mạnh giúp nước ta cơ bản kiểm soát được dịch covid mười chín.
Đồng thời vẫn duy trì được ổn định kinh tế vĩ mô, ổn định xã hội.
Tăng cường sự hợp tác chia sẻ kinh nghiệm, thiết bị vật tư y tế với các nước.
Được thế giới ghi nhận và đánh giá cao. Cử tri và nhân dân cả nước bày tỏ niềm vui.
Và sự tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, điều hành của nhà nước.
Một lần nữa, Quốc hội biểu dương các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Cùng tinh thần đoàn kết, tương thân, tương ái, giúp đỡ lẫn nhau của mọi tầng lớp nhân dân.
Đánh giá cao sự cố gắng quyết tâm của các cấp, các ngành, các địa phương.
Sự hỗ trợ, ủng hộ kịp thời của các doanh nghiệp.
Tổ chức, cá nhân đã tạo nguồn lực to lớn góp phần vào thành công phòng chống đại dịch.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét thảo luận và thông qua 10 luật, 21 nghị quyết.
Cho ý kiến 6 dự án luật khác cùng nhiều nghị quyết quan trọng.
Đặc biệt, với tỷ lệ tán thành cao, Quốc hội đã phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Hiệp định bảo hộ đầu tư Việt Nam EU EVIPA và gia nhập Công ước số 105 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Về xóa bỏ.
Lao động cưỡng bức, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, tuy đây là lần đầu tiên Quốc hội họp trực tuyến.
Liên tục trong nhiều ngày, nhưng kỳ họp đã diễn ra thông suốt, bảo đảm chất lượng, hiệu quả.
Trong đó có những nội dung cấp bách, quan trọng trong bối cảnh cả nước đang quyết liệt thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 được các đại biểu Quốc hội, dư luận và cử tri đánh giá cao.
Việc tổ chức thành công kỳ họp này sẽ tạo niềm tin, động lực.
Để chúng ta tiếp tục cải tiến, đổi mới, hoàn thiện phương thức hoạt động của Quốc hội trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong những tháng còn lại của năm 2020, nước ta tiếp tục phải đối mặt với.
Những khó khăn thách thức rất lớn và cũng cần phải hoàn thành rất nhiều nhiệm vụ quan trọng.
Quốc hội đề nghị chính phủ, các cấp, các ngành, các lực lượng vũ trang nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Các tầng lớp nhân dân không lơ là chủ quan, phải tiếp tục bám sát, nắm bắt tình hình, nêu cao trách nhiệm.
Phát huy mạnh mẽ tinh thần đoàn kết, đồng sức đồng lòng, chủ động kịp thời ứng phó với thiên tai.
Bão lũ, dịch bệnh, đưa đất nước vượt qua giai đoạn khó khăn, phấn đấu đạt mức cao nhất.
Các chỉ tiêu của kế hoạch năm 2020 và kế hoạch 5 năm 2016-2020, tiếp tục giữ vững chủ quyền quốc.
Gia, an ninh biên giới, hải đảo, làm tiền đề để nước ta bước vào giai đoạn mới vững chắc hơn.
Trước đó, cũng trong phiên bế mạc, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê duyệt chủ trương đầu tư.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền.
Núi giai đoạn 2021-2030, nghị quyết về tiếp tục tăng cường hiệu lực hiệu quả việc thực hiện chính.
Sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em. Quốc hội cũng biểu quyết thông qua nghị quyết.
Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.